Thời tiết nắng nóng kéo dài trong nhiều ngày qua đang có ảnh hưởng rất lớn đến ngành nông nghiệp của tỉnh Bình Phước.
Mực nước của hầu hết các hồ đập thủy lợi đã bị giảm xuống mức thấp.
Đáng chú ý, theo ghi nhận của phóng viên, tại huyện biên giới Bù Đốp, nhiều vườn tiêu đã bị úa vàng, khô héo do không có nước tưới.
Người nông dân đang phải oằn mình chống hạn. Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là vườn tiêu gần 500 trụ của gia đình anh Lê Minh Hải ở xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Lay lắt, còi cọc do thiếu nước nên vườn tiêu đã chuyển sang úa vàng và rụng lá.
Dù tưới chất chiêu tiết kiệm để cầm hơi nhưng chiếc giếng của gia đình anh cũng đã cạn nước.
Theo anh Hải, nếu những ngày tới đây không có mưa thì vườn tiêu này không thể cứu vãn nổi.

Đập Bào Sen trước đây vốn là nơi dự trữ và cung cấp nguồn nước ổn định, phục vụ nhu cầu tưới tiêu sản xuất của người dân xã Tân Thành.
Nay chỉ còn sót lại một vài vũng nước như thế này.
Không chỉ đập Bò Sen, theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Bình Phước.
Do lượng mưa thấp nên mực nước ở 43 hồ đập thủy lợi trên địa bàn tỉnh Bình Phước bị giảm xuống mức thấp hơn bình thường.
Sau đợt hạn hán kéo dài gây thiệt hại lớn cho nền nông nghiệp vào năm 2014.
Thì nay hạn hán lại tiếp tục gây khó khăn và tổn thất cho nền nông nghiệp tỉnh Bình Phước.